Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tiến hành điều tra vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phó Tổng Giám đốc VEC Lê Quang Hảo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lê Quang Hào, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu cơ sở công trình dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 298 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hành vi sai phạm của Lê Quang Hào là đã tổ chức nghiệm thu công trình xây dựng dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đoạn 65 km, không đúng trình tự quy định của pháp luật, không đúng tiêu chuẩn, chỉ dẫn kỹ thuật, yêu cầu thiết kế dự án được phê duyệt.
Dẫn đến đưa công trình không bảo đảm chất lượng vào khai thác sử dụng, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ngày 11 tháng 5 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã tống đạt, triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ Luật Tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.